Nhằm phục vụ lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc và tưởng niệm 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong.
Tại Hà Tĩnh, nhiều hoạt động văn hóa thiết thực đang diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Các công trình xây dựng cũng đang gấp rút hoàn thành các hạng mục cuối cùng để bảo đảm tiến độ.
Khánh thành đáp ứng đúng nhu cầu sử dụng vào đúng dịp lễ kỷ niệm.
Những ngày này, tại Hà Tĩnh, đặc biệt là khu di tích ngã ba Đồng Lộc, nắng nóng có lúc lên trên 40 độ C.
Nhưng không ngăn được những đoàn người khắp mọi nẻo đường Tổ quốc về ngã ba Đồng Lộc thắp hương cho các anh hùng liệt sĩ.
Tại đây các công trình do đơn vị thi công, công trình hướng tới kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc.
Đang chạy đua với nắng nóng, gấp rút hoàn thành các hạng mục gồm công trình đền thờ ngã ba Đồng Lộc.
Công trình đường vành đai kiêm đường tránh khu di tích, bãi chiến trường bom, công trình hồ sinh thái.
Các công trình khi hoàn thành sẽ góp phần tạo nên sự hài hòa cho tổng thể khu di tích.
Lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc là chương trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Tĩnh nói riêng và cả nước nói chung.
Việc hoàn thiện các công trình nằm trong khu di tích giai đoạn này sẽ làm đẹp hơn nữa cảnh quan nơi đây.
Đáp ứng nhu cầu tham quan, tưởng niệm của du khách thập phương và đưa khu tưởng niệm xứng đáng.
Với tầm vóc của khu di tích lịch sử cấp quốc gia đặc biệt.